Tính đến thời điểm này, chúng ta đã có 24 loại vaccine phòng ngừa covid mười chín đã được cấp phép sử dụng, ít nhất bởi một quốc gia.
Khoảng hơn 150 vaccine khác đang trong quá trình nghiên cứu và phát triển ở nhiều giai đoạn nghiên cứu lâm sàng khác nhau ở nhiều nơi trên thế giới.
Nhưng thuốc đặc trị COVID-19 lại rất ít, vì sao lại như vậy?
Câu hỏi chúng ta thường thấy đó là tại sao phát triển thuốc trị COVID-19 lại khó?
Ngoài các thuốc sử dụng trong điều trị COVID-19 để làm giảm sốt, các thuốc có chứa acetaminophen hoặc làm giảm sức mạnh của cơn bão cytokine.
Các thuốc corticosteroid như dexamethasone thì các thuốc đặc trị virus còn được biết đến là antiviral drug được cấp phép sử dụng hiện nay chỉ đếm được trên đầu ngón tay.
Các kết quả nghiên cứu thường gây nhiều tranh cãi về hiệu quả không rõ ràng hoặc lo ngại về tính an toàn.
Điều khác biệt giữa nghiên cứu thuốc trị COVID-19 và vaccine COVID-19 là do thuốc đặc trị để chữa virus không dễ tìm ra.
Như các thuốc điều trị vi khuẩn hoặc ký sinh trùng.
Thuốc đặc trị cho virus thường là những chất có tác dụng chủ yếu lên con đường xâm nhập, biến dưỡng, sinh sản của virus để ngăn sự tấn công và phát triển của chúng trong cơ thể.
Đồng thời phải có ảnh hưởng tối thiểu đến tế bào của con người.
Tuy nhiên, virus xâm nhập vào tế bào, sử dụng vật chất trong chính tế bào của chúng ta để tạo ra chúng.
Do vậy, việc tìm ra các chất đặc trị như thế để không làm ảnh hưởng đến tế bào của cơ thể là rất khó, bởi chúng ít nhiều đều gây độc cho tế bào của chính cơ thể.
Mới đây, Anh đã cấp phép sử dụng khẩn cấp thuốc Molnupiravir của công ty Merck cho điều trị COVID-19 đối với người bệnh nhẹ và trung bình.
Nhưng có ít nhất một yếu tố nguy cơ trở nặng như béo phì.
Quyết định này căn cứ vào nghiên cứu gần đây cho thấy thuốc này có khả năng làm giảm phân nửa nguy cơ nhập viện của người bệnh có nguy cơ cao.
Cơ quan quản lý thuốc và thực phẩm Mỹ FDA vẫn còn đang xem xét việc cấp phép cho thuốc này, có thể sẽ có kết quả cuối cùng vào cuối tháng 11.
Hoạt chất chính trong thuốc Monopiravir là chất NHC triphosphate.
Chất này có khả năng cạnh tranh với hai trong bốn cơ chất khi virus tổng hợp gen của nó là C, cytidine triphosphate và U, uridine triphosphate.
Do vậy, khi có sự hiện diện của thuốc Monopiravir thì thay vì sử dụng C hoặc U.
Thì nó sẽ có xác suất sử.
Dụng nhầm hợp chất NHC triphosphate và dẫn đến đột biến gen của virus.
Đột biến này sẽ khiến cho các protein của virus tạo ra sau đó bị hư hỏng, không còn sử dụng được nên virus sẽ không còn sinh sản được nữa.
Để dễ hình dung, việc này giống như việc làm hư hỏng bằng công thức nấu ăn của virus.
Khiến chúng không thể nấu ra món ăn mà nó cần cho sự sống của mình.
Tuy nhiên, vẫn đang có nhiều lo ngại về tính an toàn của thuốc này bởi cơ chế của nó dựa trên tạo đột biến của gen của virus.
Nên sẽ có xác suất nào đó.
Có thể lợi dụng cơ chế này để tiến hóa thành chủng khác nguy hiểm hơn.
Remdesivir cũng là một loại thuốc dựa trên cơ chế này.
Tuy nhiên, thay vì cạnh tranh với hai loại cơ chất như Monupiravir.
Thì nó chỉ cạnh tranh với một cơ chất là A, adenosine triphosphate.
Mới gần đây, hãng dược phẩm Pfizer cũng đưa ra thông báo cho một loại thuốc mới mà công ty này đang nghiên cứu.
Cho thấy khá triển vọng, có thể làm giảm đến 89% người mắc covid mười chín nhập viện.
Nếu bắt đầu điều trị trong vòng 3 ngày kể từ khi có triệu chứng.
Loại thuốc này được thiết kế dựa trên cơ chế ức chế một loại enzyme có tên là protease.
Enzym này được virus sử dụng để cắt nhỏ các protein được tạo ra khi virus xâm nhập tế bào.
Việc này giống như việc xử lý các sản phẩm thô để trở thành những thành phẩm cuối cùng có thể sử dụng được trong công việc.
Do thuốc đặc trị của Pfizer ngăn cản hoạt động của enzym protease.
Nên virus sẽ không có sản phẩm protein cuối cùng có hoạt tính cần thiết cho chúng.
Có thể tiếp tục con đường biến dưỡng sinh sản.
Thử nghiệm lâm sàng được thực hiện trên những người không trích vaccine.
Mắc covid mười chín thấy rằng nếu điều trị thuốc trong 3 ngày kể từ khi có triệu chứng.
Thì chỉ có 0,8 người phải nhập viện, 3 người trong số 389 người.
Trong đó, ở nhóm giả dược có đến 7% người phải nhập viện, 27 người trong số 385 người.
Ngoài ra, không có người nào chết trong nhóm được điều trị bằng thuốc.
Trong khi đó, nhóm đối chứng sử dụng giả dược có đến 10 người tử vong.
Trong thử nghiệm song song khác nhưng bắt đầu điều trị trong vòng 5 ngày khi có triệu chứng.
Cũng cho kết quả tương tự với tỷ lệ.
Người trong nhóm điều trị bằng thuốc phải nhập viện. Trong khi đó, có khoảng 6,7% người phải nhập viện trong nhóm đối chứng.
Những người tham gia các thử nghiệm này, ngoài đặc điểm không tiêm vaccine.
Còn có ít nhất một yếu tố nguy cơ như tiểu đường, bệnh phổi.
Khiến họ có nguy cơ cao trở nặng khi mắc covid mười chín.
Kết quả này có thể mở ra một hướng điều trị mới cho bệnh covid mười chín.
Và có thể an toàn hơn với các hướng điều trị ảnh hưởng đến các cơ chế.
Làm đột biến vật chất di truyền của virus như kể trên.
Tựu chung lại, nghiên cứu thuốc để điều trị virus.
Là một con đường vô vàn khó khăn.
Đồng thời, sử dụng thuốc để điều trị virus cũng luôn cần được cẩn trọng.
Cân nhắc giữa nguy cơ và lợi ích trong từng hoàn cảnh.
Ngoài ra, việc có thuốc đặc trị virus không làm cho vai trò của vaccine giảm bớt.
Bởi lẽ phòng bệnh vẫn luôn tốt hơn chữa bệnh.
Hàng tuần, một nhóm các nhà dịch tễ học ở phía đông Bắc Mỹ.
Sẽ tham gia một cuộc họp qua Zoom để thảo luận về những manh mối.
Liên quan đến các biến chủng COVID-19 được ghi nhận trên khắp thế giới.
Ông William Hanage, nhà dịch tễ học tại trường Y.
Tế công cộng Harvard T.H. Chan cho biết.
Nhiệm vụ này giống như việc dự báo thời tiết.
Trước đây, chúng tôi đã từng thảo luận về biến chủng Gamma, Alpha.
Nhưng bây giờ chỉ toàn là Delta.
Kể từ lần đầu tiên được phát hiện ở Ấn Độ vào tháng 12 năm 2020.
Biến thể Delta của virus SARS-CoV-2 đã thống trị toàn cầu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Delta hiện chiếm 99,5% tổng số trình tự.
Gen của bệnh nhân COVID-19 trên toàn thế giới.
Trong khi các chủng mới vẫn liên tục xuất hiện như AI 4.2.
Nhưng nó vẫn chỉ được xem là một chủng phụ của Delta.
Các nhà khoa học ước tính AI 4.2 có khả năng lây truyền cao hơn 10 đến.
Gần giống với biến thể Delta, ngoại trừ đột biến nhỏ kỳ lạ.
Nhưng lý do ông Hanage và đồng nghiệp vẫn sàng lọc dữ liệu và thảo luận trực tuyến mỗi tuần.
Là để dự đoán kịch bản có thể xảy ra tiếp theo.
Delta có thực sự là siêu biến thể cuối cùng của COVID-19 hay không?
Hay còn biến chủng khác đáng lo ngại hơn sẽ xuất hiện trong tương lai.
Đó là một câu hỏi mà không ai có thể trả lời được một cách chắc chắn.
Giả thuyết thứ nhất được đưa ra là do bước nhảy vọt ban đầu trong trình tự di truyền.
Khi hàng loạt biến chủng xuất hiện, đầu tiên là Alpha, sau đó là Delta.
SARS-CoV-2 có thể sẽ đột biến từ từ và ổn định.
Cuối cùng, nó sẽ vượt mặt khả năng bảo vệ của các loại vaccine hiện tại.
Nhưng quá trình này sẽ mất nhiều năm.
Các nhà khoa học nói rằng dự đoán của họ chỉ là suy đoán.
Nhưng một số người lại cho rằng đây là giả thuyết có khả năng xảy ra nhất.
Giám đốc bệnh viện di truyền UCL cho biết phương thức biến đổi của virus được gọi là.
Trôi kháng nguyên xảy ra khi virus dần tiến hóa để né hệ thống miễn dịch.
Đối với bệnh cúm và các loại virus corona khác.
Phải mất 10 năm để virus biến đổi và khiến các kháng thể trong máu không nhận ra được chúng.
Một kịch bản khác được đưa ra là sự xuất hiện bất ngờ của một chủng khác hoàn toàn mới.
Với khả năng lây lan, động lực.
Và đặc tính né miễn dịch được xem là có thể thay đổi cuộc chơi.
Một giáo sư vi sinh lâm sàng đại học tại Cambridge gọi những chủng này là siêu biến thể.
Và nói rằng ông chắc chắn 80% rằng một chùm khác sẽ xuất hiện.
Câu hỏi đặt ra là khi nào nó sẽ xuất hiện.
Biến thể Delta đang thống trị toàn cầu ở thời điểm hiện tại.
Chủng Delta Plus mới tương đối phức tạp so với loại mà tôi đang nói tới.
Dù nó có hai đột biến từ chủng Delta.
Nhưng tôi không nghĩ chúng đáng lo ngại.
Và nó đã không phát triển mạnh ở các quốc gia khác.
Tuy nhiên, không thể tránh khỏi kịch bản rằng sẽ có một biến thể nghiêm trọng khác trong 2 năm tới.
Và nó sẽ cạnh tranh với Delta và có thể vượt xa Delta.
Trong nửa cuối năm 2020, các nhà dịch tễ học bắt đầu nhận thấy các dấu hiệu.
Của một hiện tượng đáng lo ngại được gọi là tái tổ hợp virus.
Trong đó, các phiên bản khác nhau của SARS-CoV-2 trao đổi các đột biến.
Và kết hợp để tạo thành một chủng hoàn toàn mới.
Rất may, ông Gupta nói rằng.
Sự tái tổ hợp này dường như không xảy ra thường xuyên.
Nhưng nó vẫn là một nguồn sản sinh ra một biến thể mới.
Đặc biệt khi một số khu vực trên thế giới.
Vẫn có tỷ lệ dân số chưa được tiêm chủng.
Và các chủng virus có thể vẫn đang lưu hành tự do.
Hiện tại, Delta đang là chủng virus thống trị.
Và kịch bản này trở nên ít có khả năng xảy ra hơn.
Tuy nhiên, tại nhiều khu vực trên thế giới.
Chúng ta chưa phân tích đủ dữ liệu.
Và không biết điều gì đang xảy ra.
Vì vậy, đây vẫn được xem là một khả năng, ông Gupta nói.
Kịch bản thứ hai được đưa ra là virus SARS-CoV-2.
Có thể phát sinh ra một chuỗi các đột biến nghiêm trọng.
Dẫn tới một phiên bản Delta nguy hiểm hơn.
Hoặc một phiên bản khác.
Một vị giáo sư phân tử tại Viện Khoa học Weyman nhận định.
Virus có tiềm năng lớn biến đổi trong tương lai.
Nhiều đột biến phức tạp hơn có thể xuất hiện.
Với những đột biến đồng thời ở nhiều vị trí.
Điều này có thể gây ra nhiều vấn đề hơn.
Ông Gupta cho rằng một vấn đề nghiêm trọng hơn.
Có khả năng dẫn đến một siêu biến thể.
Là tỷ lệ lây nhiễm cao liên tục ở các quốc gia như Anh.
Ông nói, càng có nhiều ca nhiễm mỗi ngày.
Thì càng có nhiều khả năng xuất hiện một bệnh nhân X.
Người nhiễm mầm bệnh và tế bào T của họ.
Không đủ mạnh để chống lại virus.
Đầu năm nay, ông Gupta đã xuất bản một nghiên cứu.
Cho thấy quá trình này có thể xảy ra ở những bệnh nhân mắc bệnh nặng.
Đã sử dụng huyết tương chứa kháng thể diệt virus.
Do hệ thống miễn dịch của họ vẫn không thể loại bỏ virus hoàn toàn.
Virus đã học cách đột biến dựa trên các kháng thể đó.
Các nhà khoa học suy đoán rằng.
Việc sử dụng rộng rãi huyết tương chứa kháng thể.
Để điều trị trong thời kỳ đầu của đại dịch.
Là nguyên nhân thúc đẩy sự xuất hiện của các biến thể.
Chúng tôi không biết chắc chắn.
Nhưng rất nhiều huyết tương đã được sử dụng.
Và nó có khả năng là một trong những động lực cho các biến thể.
Nó đã được sử dụng rất rộng rãi ở Brazil.
Ấn Độ, Anh và Mỹ.
Tất cả đều đã phát triển các bộ biến thể của riêng chúng, ông nói.
Vaccine phòng covid mười chín được điều chế.
Với mục đích đón đầu sự tiến hóa của virus.
Do đó sẽ rất khó có khả năng xảy ra đợt bùng dịch.
Và nếu xảy ra.
Quy mô của nó sẽ không nghiêm trọng như trong 2 năm qua.
Ngoài ra, giới khoa học bắt đầu sản xuất vaccine COVID-19 thế hệ thứ hai.
Nhà phát triển vaccine Nonavax đang hy vọng.
Vaccine của họ sẽ nhận được sự chấp thuận của cơ quan y tế trong vài tháng tới.
Trong khi nhiều loại vaccine khác dự kiến.
Sẽ được tung ra thị trường từ năm nay đến năm 2025.
Phó chủ tịch điều hành công ty dược phẩm.
Bristol, Mỹ, công ty vaccine COVID-19 thế hệ thứ hai.
Đang được thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1.
Cho biết các công ty đang giải trình tự gen của tất cả các chủng SARS cov hai.
Hiện có nhằm tạo ra kháng thể trung hòa có thể phản ứng với các biến thể tốt hơn.
Song các nhà dịch tễ học không mong đợi bất cứ siêu biến thể mới nào xuất hiện.
Có thể vô hiệu hóa hoàn toàn vaccine.
Họ cũng tin rằng con người không thể chỉ dựa vào một mình vaccine để vượt qua đại dịch.
Ông Gupta cho rằng.
Chúng ta vẫn nên áp dụng một số biện pháp hạn chế.
Để virus không lây lan mạnh hơn và giảm cơ hội làm virus tiếp tục đột biến.
Hiện tại số ca mắc rất cao nên việc ngăn ngừa các ca lây nhiễm mới sẽ tốt hơn nhiều.
Nói cách khác, chúng ta không nên tập trung ở những nơi đông người.
Trong các tòa nhà mà không đeo khẩu trang, ông Gupta nhấn mạnh.